Đó là một số nội dung nổi bật sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Kính chào quý vị khán giả. Mở đầu bản tin sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý. Kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, tiếp tục thực hiện chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội vừa phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh thành lập 4 tổ công tác tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ, cho vay tài chính thuộc Công ty Cổ phần Kinh doanh F88 trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Thực tế cho thấy phần lớn các cơ sở đều vi phạm các lỗi như lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh không đúng hoặc không đầy đủ theo quy định.
Một số hợp đồng chưa thể hiện pháp nhân của công ty ký kết hợp đồng cầm cố.
Mà chỉ thể hiện tên và chữ ký của nhân viên.
Vẫn còn cơ sở sử dụng sổ quản lý kinh doanh dịch vụ cầm đồ không đúng quy định.
Đặc biệt, lãi suất ghi trên các hợp đồng là một.
Nhưng khi kiểm tra hồ sơ có liên quan như sổ sách chứng từ, báo cáo tài chính, hồ sơ hạch toán không thể hiện.
Đối với các hợp đồng cầm cố xe ô tô và mô tô, các tổ đã kiểm tra các giấy tờ của tài sản cầm cố của 1.430 xe ô tô và mô tô các loại, hầu hết không lưu giữ tại cơ sở.
Mà được cơ sở cho người đến cầm cố mượn lại tài sản thông qua một hợp đồng khác và có thu phí.
Qua kiểm tra, các tổ công tác đã tạm giữ một số sổ sách theo dõi, quản lý hoạt động cầm đồ.
Theo đó thì yêu cầu các cơ sở phải bổ sung các hồ sơ sổ sách chứng từ, báo cáo tài chính và kê khai thuế, hạch toán đầu ra, đầu vào của địa điểm kinh doanh để làm rõ.
Trước đó thì trong quý 1 năm 2023, công an các huyện thành phố trong tỉnh cũng đã kiểm tra, lập biên bản xử phạt 10 cơ sở.
Thuộc công ty F88 với tổng số tiền 37 triệu đồng, ra quyết định thu hồi giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự và ngưng hoạt động kinh doanh đối với hai cơ sở.
Sau một thời gian xác lập chuyên án đấu tranh, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã làm rõ đối tượng có hành vi buôn bán thực phẩm chức năng giả.
Được biết thủ đoạn của đối tượng này là lợi dụng tâm lý của đa số người dân là ngại đi đến các cửa hàng mua thuốc.
Để mua sắm, đối tượng đã thu mua sản phẩm giả để bán qua các hội nhóm trên mạng xã hội.
Theo tài liệu điều tra, do nắm được nhu cầu của thị trường đối với một loại sản phẩm tăng cường sức khỏe cho nam giới.
Đối tượng Bùi Thị Vân, 27 tuổi, ở Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, đã thu mua trôi nổi các loại thuốc uống dạng viên và dạng xịt giả mạo của nhãn hiệu này để bán lại cho những người có nhu cầu.
Lực lượng chức năng đã thu giữ của Vân gần 400 hộp thuốc uống và lọ xịt giả.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Thị Vân về tội buôn bán hàng giả là thực phẩm chức năng.
Ngày 19 tháng 4, Công an huyện Bến Cầu đã khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can gồm Huỳnh Văn Năm, trú tại tỉnh Đồng Tháp, Ngô Thanh Xuân, Cao Anh Kiệt, Trần Minh Lễ và Nguyễn Văn Phan cùng trú tại huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh về hành vi buôn lậu.
Trước đó vào ngày 14 tháng 4, Công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh đã bắt quả tang Lể đang giao máy gặt đập liên hợp cho Năm và đồng thời bắt khẩn cấp các đối tượng liên quan, thu giữ hai máy gặt đập liên hợp, một máy cày, một ô tô tải chuyên dụng.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy lợi dụng việc người dân sinh sống ở khu vực biên giới Campuchia, Việt Nam qua lại canh tác nông nghiệp, năm đối tượng trên đã móc nối với Trần Hoàng Hầu, tức là Hảo, trú tại huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Để buôn lậu các loại máy cày, máy gặt đập liên hợp từ Campuchia về tỉnh Tây Ninh, Việt Nam và đưa đến các tỉnh miền Tây tiêu thụ. Cơ quan công an xác định nhóm đối tượng này đã vận chuyển 16 máy nông công nghiệp về Việt Nam tiêu thụ với trị giá ước tính khoảng 2 tỷ đồng.
Riêng đối với đối tượng Trần Hoàng Hầu đã bỏ trốn, hiện vụ việc đang được công an huyện Bến Cầu tiếp tục điều tra làm rõ và truy bắt đối tượng Hầu.
Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh An Giang vừa cho biết, qua công tác tuần tra.
Kiểm soát đã phát hiện bắt giữ hai vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu đang trên đò ngang.
Vào khoảng 6 giờ ngày 19 tháng 4, tại bến đò Roi Lửa thuộc xã Long Điền A, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, tổ công tác của trạm cảnh sát đường thủy vào Vàm Nao.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh An Giang phát hiện trên đò ngang đang lưu thông từ huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp qua xã Long Điền A, huyện Chợ Mới.
Có một xe mô tô vận chuyển 750 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Được ngụy trang là người mua bán chuối.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai thừa nhận là chủ sở hữu xe mô tô và số thuốc lá lậu trên.
7 giờ cùng ngày, tại bến đò Chợ Thủ thuộc thủy phận xã Long Điền A, huyện Chợ Mới, tổ công tác tiếp tục phát hiện bắt giữ Đỗ Kim Hương.
Trú tại tỉnh Long An, điều khiển xe mô tô vận chuyển 770 bao thuốc lá ngoại nhập lậu được ngụy trang tinh vi trên đỏ ngang.
Hưng khai nhận mua số thuốc lá lậu trên từ huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp mang về bán lại kiếm lời.
hương khai nhận mua số thuốc lá lậu trên từ huyện hồng ngự tỉnh đồng tháp mang về bán lại kiếm lời
Phương tiện công cộng quy định bắt buộc phải đeo khẩu trang áp dụng với nhân viên phục vụ, người quản lý, người lao động tiếp xúc trực tiếp với khách hàng, người tham dự sự kiện.
Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị đẩy nhanh việc tăng tỷ lệ bao phủ vaccine, không chủ quan lơ là trong mọi tình huống để không bùng phát dịch.
Ubnd tp cũng yêu cầu các sở ban ngành, đoàn thể thành phố tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Thành ủy.
Ubnd tp trong công tác phòng chống dịch COVID-19 và các dịch bệnh khác.

đều vượt chỉ tiêu đề ra và tăng cao so với năm hai nghìn hai mươi một

Chi trả hơn 52.000 tỷ đồng tiền bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp cho những người tham gia trên địa bàn thành phố. Năm 2022, số người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp đều vượt chỉ tiêu đề ra và tăng cao so với năm.
hơn tám năm triệu người tham gia bảo hiểm y tế tăng mười một chín so với năm hai nghìn hai mươi một
Độ bao phủ bảo hiểm y tế đạt 91,18% dân số.
Số thu bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp là 77.604 tỷ đồng, tăng 15,33% so với năm 2019.
Thành phố Hồ Chí Minh đã giải quyết chế độ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp cho gần 1,6 triệu lượt người, tăng 45,5% so với năm 2021, 17,34.
mười bảy ba mươi bốn triệu lượt người khám chữa bệnh bảo hiểm y tế
Tổng số chi trả bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp hơn 52 tỷ đồng.
Các doanh nghiệp còn nợ bảo hiểm xã hội hơn 4.500 tỷ đồng, bao gồm cả nợ dưới một tháng, nợ khó thu và nợ ngân sách nhà nước.
Năm 2023, Thành phố Hồ Chí Minh đặt ra nhiều giải pháp, tập trung mọi nguồn lực để phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Từ đó tăng độ bao phủ bảo hiểm y tế, tăng nguồn thu, đồng thời tăng cường thực hiện công tác bảo hiểm y tế học sinh sinh viên, phấn đấu đến hết năm 2023, đạt tỷ lệ 100% học sinh sinh viên tham gia bảo hiểm y tế.
Trong chuyến thăm chính thức tới Việt Nam nhân dịp kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao hai nước vào ngày 18 tháng 4, Bộ Thương mại và Du lịch Úc, Thượng nghị sĩ Don Farrell, Đại sứ Úc tại Việt Nam Andrew Goledzinowski và đoàn công tác đã có chuyến thăm và chúc mừng Vietjet khai trương.
Thẳng kết nối Việt Nam Úc.
Sự kiện có sự tham dự của Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch Nguyễn Trùng Khánh cùng lãnh đạo các cơ quan ban ngành tại thành phố Hồ Chí Minh, các doanh nghiệp du lịch lữ hành.
Bộ trưởng Thương mại và Du lịch Úc Don Farrell đã chúc mừng Vietjet với các đường bay mới mở kết nối Melbourne, Sydney với thành phố Hồ Chí Minh và các đường bay mà hãng sẽ tiếp tục khai trương trong thời gian tới.
Bao gồm đường bay thẳng đầu tiên từ Việt Nam đến Brisbane, với chỉ gần 9 giờ bay cùng tàu bay lớn A330 hiện đại.
Các chuyến bay từ Melbourne về thành phố Hồ Chí Minh của Vietjet sẽ khởi hành các ngày Chủ nhật, thứ Tư, thứ Sáu.
Các chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi Melbourne phục vụ ba chuyến khứ hồi mỗi tuần vào thứ ba, năm, bảy.
Đường bay Sydney thành phố Hồ Chí Minh cùng với bao chuyến khứ hồi mỗi tuần vào các ngày thứ hai, năm, bảy từ Sydney về thành phố Hồ Chí Minh và thứ tư, sáu, chủ nhật từ thành phố Hồ Chí Minh đi Sydney.
Các chuyến bay kết nối thành phố Hồ Chí Minh với Brisbane, Úc sẽ cất cánh từ ngày 16 tháng 6 với hai chuyến khứ hồi mỗi tuần vào các ngày thứ hai và thứ sáu.
Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE vừa quyết định đưa một loạt cổ phiếu vào diện cảnh báo.
Trong đó có nhiều cái tên đình đám như NVL, HBX, HBC, IBC, BOM, LDG từ ngày 25 tháng 4.
Nguyên nhân cổ phiếu bị đưa vào diện cảnh báo là do tổ chức niêm yết chậm nộp báo cáo tài chính kiểm toán.
Năm 2022 quá 15 ngày so với thời hạn quy định.
Thuộc trường hợp chứng khoán bị cảnh báo theo quy định tại điểm g khoảng 1 điều 37.
quy chế niêm yếp và giao dịch chứng khoán niêm yếp ban hành theo quy định số mười bảy
QĐHDTV ngày 31 tháng 3 năm 2022 của Hội đồng thành viên Sở giao dịch chứng khoán Việt Nam.
Các cổ phiếu kể trên đều đã bị HOSE đưa vào danh sách cổ phiếu không được giao dịch ký quỹ margin trước đó.
Theo quy định, nhà đầu tư sẽ không được sử dụng margin do công ty chứng khoán môi giới cấp để mua các cổ phiếu bị trong danh sách này.
Đến thời điểm hiện tại, trong số các cổ phiếu mới bị đưa vào diện cảnh báo, mới chỉ có Novaland công bố báo cáo tài chính kiểm toán năm 2022.
Trong bối cảnh thị trường chung đang đứng trước áp lực điều chỉnh và dự báo lợi nhuận quý 1 năm 2023 của các doanh nghiệp suy giảm.
Dòng tiền được cho là có khả năng tìm kiếm và lướt sóng ở những cổ phiếu của doanh nghiệp có kế hoạch chi trả cổ tức cao trong năm nay.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Với mùa báo cáo kết quả kinh doanh quý I sắp bước vào giai đoạn cao điểm.
Trong khi dự báo lợi nhuận của nhiều doanh nghiệp có thể chứng kiến sự sụt giảm mạnh.
Trong bối cảnh thị trường chung đang đứng trước áp lực điều chỉnh và dự báo lợi nhuận quý 1 của các doanh nghiệp suy giảm, nhiều nhà đầu tư lại có xu hướng tìm kiếm lợi nhuận từ việc chi trả cổ tức cao của một số doanh nghiệp. Tình hình hoạt động kinh doanh của các doanh nghiệp cũng đang gặp khá là khó khăn.

Thì chúng ta cũng đã từng xảy ra vào năm sau cái giai đoạn khủng hoảng của năm 2008 thì bước vào năm 2009 thì rất là nhiều doanh nghiệp họ cũng có cái kế hoạch chi trả cổ tức bằng tiền rất là cao.
Các nhà đầu tư săn tìm cổ phiếu cổ tức cao thường có hai loại.
Thứ nhất là những nhà đầu tư thường không quan tâm đến biến động thị giá mà đề cao sự ổn định trong kinh doanh.
Là những nhà đầu tư lướt sóng theo tin chia cổ tức.
Nhóm này thường lựa chọn bán chốt lời trước ngày giao dịch, không hưởng quyền để tránh bị đánh thuế.
Giới phân tích nhìn nhận, cổ tức chỉ mang lại lợi nhuận kỳ vọng ở mức vừa phải.
Không phải là làm giàu nhanh, nên chiến lược này phù hợp với những người coi đầu tư chứng khoán.
Là một kênh sinh lời bền vững, không thích hợp với những người ưa thích mạo hiểm. Giống như chúng ta có thể nhận thấy là ở thời điểm trước thì Hòa Phát thường xuyên chi trả cổ tức bằng tiền mặt. Tuy nhiên khi mà bắt đầu triển khai những dự án lớn giống như Dung Quất 1 hoặc là Dung Quất 2 thì Hòa Phát có xu hướng giữ lại cái dòng chi trả cổ tức này để phục vụ cho cái tái đầu tư. Thì nếu như mà những
Hơn thì họ sẽ tập trung vào những nhóm cổ phiếu mà có xu hướng là tăng trưởng mạnh thay vì chi trả cổ tức đều.
Hiện trên sàn có không ít cổ phiếu có tỷ lệ chi trả cổ tức cao hơn rất nhiều so với thị giá giao dịch.
Có thể kể đến như cổ phiếu CBH của công ty cổ phần phục vụ mai táng Hải Phòng.
Có thị giá 300 đồng một cổ phiếu, nhưng dự kiến trả cổ tức bằng tiền mặt lên tới 1.960 đồng một cổ phiếu.
Tức tỷ suất cổ tức cao đến 653%. Tương tự.
Cổ phiếu BTG của công ty cổ phần may xuất khẩu Phan Thiết cũng có thị giá chỉ 300 đồng một cổ phiếu, nhưng tỷ suất cổ tức lên đến 600.
Dù vậy, nhìn từ góc độ dài hạn, hoạt động này vẫn có khá nhiều bất lợi mà nhà đầu tư cần lưu ý.
Thứ nhất, rủi ro về mặt thanh khoản, bởi vì thông thường những cái cổ phiếu mà có cái hướng những cái cổ phiếu mà có cái lịch sử chi trả cổ tức tốt.
Thì thông thường những cái cổ phiếu này, cái thanh khoản của những cái cổ phiếu này rất là thấp.
Cái lượng floating, tức là cái lượng lưu hành bên ngoài cũng khá là thấp.
Dẫn đến câu chuyện là các nhà đầu tư có thể dễ mua vào.
Nhưng mà khi muốn bán ra thì lại rất là khó về mặt thanh khoản.
Thì như tôi cho rằng đấy là cái rủi ro lớn nhất đối với những cái cổ phiếu này.
Tuy vậy thì như tôi đã đề cập là chúng ta có thể ưu tiên lựa chọn những cái doanh nghiệp.
Mà có mức lãi suất cổ tức cao hơn ngân hàng, cao hơn cái mức tiền tiết kiệm của ngân hàng.
Cái thứ hai nữa là đặc biệt nhất là phải có tính thanh khoản.
Trong bối cảnh thị trường chứng khoán diễn biến.
Nhà đầu tư thường tìm cách đón đầu thông tin về những doanh nghiệp sắp trả cổ tức tiền mặt.
Để mua vào cổ phiếu và bán chốt lãi ngay sau khi được chốt quyền nhận cổ tức.
Tuy nhiên, trước sự ngộ nhận đối với chiến lược này.
Nhiều nhà đầu tư đã không chú ý vào ngày chốt danh sách cổ đông nhận cổ tức.
Thì giá cổ phiếu bị giảm trừ tương đương với tỷ lệ cổ tức được chia.
Cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.